Vào khoảng 7 giờ sáng ngày 11 tháng 1, trong lúc đang san lấp thi công đường dẫn công trình điện gió.
Tại thôn Cóc, xã Hướng Linh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng thi công đã phát hiện quả bom.
Có trọng lượng lên đến 266 kg nằm sâu dưới lòng đất.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội rà soát bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị thuộc tổ chức Cây Hòa bình Việt Nam.
Đã tiến hành khoanh vùng và cách ly người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Sau gần 2 giờ, quả bom nằm sâu 2 mét dưới lòng đất đã được xử lý thành công.
Quả bom được phát hiện lần này là loại bom MK 82500 LBS có chiều dài 1,7 m, đường kính 23 cm.
với trọng lượng lên đến 266 kg.
Hiện đội rà phá bom mìn lưu động tỉnh Quảng Trị đang tiến hành đưa đến nơi tập kết an toàn để tiến hành hủy nổ.